Với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Văn Cường, chú tại xã Phú Lâm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Khoảng mười một h ngày 28 tháng 9, Cường điều khiển xe mô tô đến thành phố Châu Đốc.
Để chơi cùng người bạn tên Tuấn.
Do không có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, cả hai bàn bạc rủ nhau đi tìm tài sản lấy trộm.
Đi đến khu vực ấp Vĩnh Thạnh 2, xã Lê Chánh, thị xã Tân Châu.
Thì phát hiện một xe mô tô đang dựng trước sân nhà của một người dân.
Không có người trông coi nên cả hai đã lấy trộm.
Khi đến khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Thì bị lực lượng công an và người dân truy đuổi nên cả hai bỏ xe chạy trốn.
Cường sau thời gian lẩn trốn đã ra ngoài đầu thú, còn Tuấn thì vẫn đang bỏ trốn.
Hiện vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.